Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, mùa khô năm 2019 diễn biến rất phức tạp.
Thời tiết bất thường, khô hạn sẽ diễn ra trên diện rộng và kéo dài, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Trước tình hình trên, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Long An đã và đang triển khai nhiều giải pháp việc làm.
Bảo vệ rừng, phòng và chữa cháy rừng, hạn chế đến mức thấp nhất số vụ và thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Long An hiện có hơn 24 hectare rừng tràm sen cỏ dại, tập trung ở vùng Đồng Tháp 10.
Vì vậy khả năng xảy ra cháy rừng là rất cao, nhất là thời điểm mùa nắng nóng.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Chi cục Kiểm lâm đang tăng cường kiểm tra định kỳ và đột xuất.
Tại các địa phương, các chủ rừng về an toàn phòng cháy chữa cháy rừng.
Phối hợp với các cơ quan trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các ngành và các đơn vị công an, quân đội, bộ đội biên phòng cùng thực hiện có hiệu quả.
Các giải pháp bảo vệ rừng, phòng cháy, chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm hoạt động bảo vệ rừng có hiệu quả và thực hiện đúng quy định nội quy.
Điều kiện an toàn, biện pháp về phòng cháy chữa cháy rừng.